Thưa quý vị, Lê Minh Long, đối tượng đã trực tiếp ra tay sát hại chị Võ Thị Mỹ Hương.
Chủ tiệm Hương Rosa ở khu phố 4, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tỉnh Gia Lai bắt giữ vào tối ngày hôm qua, 24 tháng 3.
Khi đang lẩn trốn tại xã Iakram, huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Vào chiều ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo chị Hương bị sát hại, cướp tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến 17 h 40 phút ngày 24 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện được Minh Long.
Khi đang lẩn trốn tại huyện Iapa, tỉnh Gia Lai nên phối hợp bắt giữ.
Qua đấu tranh bước đầu, Long thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tổ chức di lý đối tượng về Đồng Nai để phục vụ công tác điều tra.
Làm rõ, xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong lúc nhậu, Phạm Hoàng My đã dùng dao đâm bạn nhậu tử vong.
Tại phiên tòa sơ thẩm chiều ngày 24 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Phạm Hoàng My 17.
Năm tù về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị hại số tiền 230 triệu đồng.
Theo cáo trạng, trong lúc nhậu giữa My và Dương Văn Tèo xảy ra mâu thuẫn, My sử dụng hung khí đâm nhẹ vào ngực Tèo một cái.
Nhưng không gây thương tích. Tèo tiếp tục có lời lẽ thách thức, My liền rút dao rồi đâm một nhát vào vùng bụng Tèo.
Làm Tèo ngã bất tỉnh.
My đưa Tèo đi cấp cứu nhưng Tèo đã tử vong trên đường đến trung tâm y tế huyện.
Ngày 16 tháng 8, My bị bắt giữ, đến ngày 18 tháng 8, My bị khởi tố điều tra.
Với tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy, bị cáo Bùi Văn Lâm, trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum tuyên phạt 20 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Lâm nhận vận chuyển thuê ma túy cho một người đàn ông không rõ nhân thân lai lịch.
Với số tiền công là 2 triệu đồng.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 5 tháng 6 năm 2022, khi đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên đường quốc lộ 40.
Đoạn qua xã Đắc Xú, từ xã Bờ Y đi thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, đến điểm giao ma túy.
Thì Lâm bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang cùng tang vật là hơn 140 gam ma túy.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá thành công chuyên án mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Do đối tượng là Trần Hữu Duy trú tại thị trấn Long Thành cầm đầu. Trước đó vào ngày 23 tháng 3, Công an huyện Long Thành đã bắt giữ khẩn cấp Trần Hữu.